Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Ngô Xuân Sĩ, sinh năm 1989, trú tại xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt hàng hóa cứu trợ người dân vùng lũ lụt.
Trước đó ngày 22 tháng 10, Ngô Xuân Sĩ nhận lời chở giúp hàng cứu trợ lũ lụt từ Khánh Hòa ra Quảng Bình.
Gồm 150 thùng cá hộp trị giá gần 160 triệu đồng và giao cho bà Hạnh, thư ký Hội Từ thiện Tường Nguyên.
Ở tp hcm để đưa đi cứu trợ. Tuy nhiên sau đó Sĩ không giao hàng hóa như thỏa thuận.
Mà đưa về xã Cự Nẫm và tự ý chia nhỏ số hàng này và phát hơn 5.500 hộp cá với trị giá hơn 121 triệu đồng.
Cho các hộ dân bị ảnh hưởng bởi lũ lụt, còn gần 1.700 hộp cá trị giá khoảng 37 triệu đồng thì Sĩ chiếm đoạt.